Đã 60 mùa xuân 1960-2020, sự kiện lịch sử Đồng Khởi Hòa Thịnh ở tỉnh Phú Yên vẫn còn nguyên giá trị.
Cũng như về ý nghĩa chính trị, xã hội của thời đại.
Với những thế hệ hôm nay, sức mạnh của phong trào đồng khởi Hòa Thịnh năm xưa đã cổ vũ.
Và thôi thúc phải ra sức xây dựng quê hương.
Đồng Khởi Hòa Thịnh là bước đầu quan trọng trong phong trào cách mạng vùng nông thôn đồng bằng Phú Yên.
Làm rúng động chính quyền Mỹ Diệm, tạo cơ sở cho nhân dân toàn tỉnh đẩy mạnh phong trào đấu tranh cách mạng.
Chuyển từ thế giữ gìn lực lượng sang thế tiến công, mở đầu cho phong trào giải phóng các tỉnh đồng bằng khu 5.
Là nhân chứng quan trọng của cuộc đồng khởi Hòa Thịnh, ông Dương Thụ, 90 tuổi.
Bí danh Mười Đẹt, nguyên bí thư huyện ủy Tuy Hòa trong kháng chiến chống Mỹ nhớ lại.
Tôi xin nói cái Đồng Khởi Hòa Thịnh năm 22 năm 1960 nó diễn ra như vậy rất suôn sẻ.
Tất cả nhân dân và cán bộ cơ sở đoàn viên hợp pháp là 9 thôn đều quy tụ lại tại chợ Mỹ Xuân.
Thì một cái đêm Đồng Khởi như vậy là nao nức, mỏ trống, tất cả mọi người gọi là hăng hái, hay hăng hái để mà làm Đồng Khởi.
Sau Đồng Khởi thì thanh niên tới tấp trong đêm đó ra như vậy gần 50 thanh niên.
Thì sau Đồng Khởi như vậy thì nói chung là phát động một phong trào.
Là sôi nổi, đánh trận Bàu Sét và đánh trận Cầu Gián.
Chúng ta làm nên như vậy là nói chung là nhân dân là đóng góp cho cách mạng, là nói chung là không sao kể xiết.
Cái hồ đó là ở kia chỉ có cái sân thôi, không có gì.
Bây giờ đây từ đấy giờ đây khang trang lịch sự, bây giờ tôi hiểu là như vậy là nói chung xã hội chủ nghĩa chính công.
Hiện nay Đảng bộ xã Hòa Thịnh có
Bảy tri bộ trực thuộc với 455 đảng viên.
Đây là những hạt nhân lãnh đạo của quê hương Đồng Khởi trong phát triển kinh tế xã hội.
Củng cố quốc phòng an ninh và xây dựng xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Phấn khởi nhất trong năm 2019 vừa qua, lần đầu tiên xã Hòa Thịnh thu về ngân sách gần 5,4 tỷ đồng.
Đạt hơn 306% chỉ tiêu huyện giao.
Với một đoàn viên thanh niên thì bản thân tôi sẽ cố gắng hết sức dùng cái trí tuệ đã học được ở nhà trường.
Rồi cống hiến cho quê hương.
Xây có những cái.
Chương trình hành động cụ thể, những việc làm thiết thực để xây dựng cho quê hương.
Xuân về khí thế những ngày đồng khởi năm 1960 mãi mãi là trang sử vàng trong lịch sử đấu tranh.
Bảo vệ Tổ quốc của quân và dân Phú Yên.
Lịch sử hào hùng ấy luôn là động lực mạnh mẽ cho thế hệ hôm nay tiếp tục cống hiến.
Xây dựng vững chắc quê hương anh hùng.